Thưa quý vị, ngay sau đây là một tình huống giao thông hết sức nguy hiểm khi một tài xế xe ben di chuyển với tốc độ nhanh và suýt chút nữa gây thương vong cho một người phụ nữ đi xe máy.
Toàn bộ sự việc được camera giám sát ghi lại được cho thấy một ngã ba ở Hà Nội có đông người và phương tiện di chuyển, nhưng tài xế chiếc xe ben vẫn vào cua với tốc độ nhanh nên đã quẹt phải một người phụ nữ đi xe máy ngược chiều.
Cú va quệt khiến người phụ nữ này đã bị ngã xuống đường và chiếc xe máy bị chiếc xe ben cán phải, còn người phụ nữ bị ngã ra phía ngoài nên đã thoát chết dưới gầm xe ben một cách đầy may mắn.
Đoạn clip cũng cho thấy sự nguy hiểm của những khu chợ tự phát khi những người mua bán lấn chiếm lòng và lề đường.
Để mua và bán hàng hóa, dẫn đến nguy cơ mất an toàn giao thông và rất dễ dẫn đến những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra như trong đoạn clip trên.
Liên quan đến vụ việc tai nạn giao thông nghiêm trọng tại Thanh Hóa xảy ra vào trưa ngày 4 tháng 6, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa chỉ đạo tỉnh Thanh Hóa và các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn xe tải đổ đè bẹp xe ô tô con làm 4 người thương vong trên tuyến đường.
Nghi Sơn, Sao Vàng.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu các cơ quan chức năng cần đặc biệt kiểm tra, xác minh vi phạm về quá khổ, quá tải, cơi nới kích thước thùng hàng của xe tải, kiểm tra xác minh vi phạm tốc độ, vi phạm nồng độ cồn và chất kích thích, ma túy đối với lái xe của cả hai phương tiện.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết chiếc xe tải gây tai nạn làm 3 người chết tại xã Vân Sơn, Triệu Sơn, Thanh Hóa đã hết hạn đăng kiểm từ ngày 3 tháng 6 và không được phép lưu thông.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình trạng xe chở khách theo hợp đồng và xe cá nhân hoạt động như xe khách tuyến cố định đang trở nên phổ biến tại một số địa phương.
Mặc dù lực lượng chức năng đã tăng cường kiểm tra nhằm xử lý dứt điểm tình trạng này, tuy nhiên đến nay các loại xe khách trá hình này vẫn hoạt động với những hình thức rất phức tạp.
Ghi nhận tại tuyến Đà Nẵng Huế và ngược lại.